Nhằm tháo gỡ khó khăn, tạo bước đột phá cho ngành nuôi tôm Việt Nam tiếp tục chiếm lĩnh thị trường thế giới.
Sáng nay 6 tháng 2, Hội nghị Diên Hồng về phát triển ngành tôm Việt Nam đã được tổ chức tại tỉnh Cà Mau.
Địa phương có diện tích nuôi tôm lớn nhất cả nước.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng cùng lãnh đạo gần 30 tỉnh có diện tích nuôi tôm.
Và hơn 50 doanh nghiệp nuôi tôm đã tham dự và đối thoại thẳng thắn tại hội nghị.
Việt Nam là quốc gia đứng thứ ba thế giới về sản xuất tôm và dẫn đầu thế giới về sản xuất tôm sú.
Tôm cũng là mặt hàng có kim ngạch xuất khẩu lớn nhất trong nhóm hàng thủy sản của Việt Nam, chiếm đến 50% tổng kim ngạch.
Thời điểm cao nhất năm 2014, xuất khẩu tôm đạt đến gần 4 tỷ đô la Mỹ.
Cả nước đã hình thành vùng sản xuất tôm giống tập trung tại các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận, Khánh Hòa.
Và các tỉnh Tây Nam Bộ như Cà Mau, Bạc Liêu.
Theo Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Con tôm là sản phẩm có giá trị, được ngành nông nghiệp lựa chọn là một trong các đối tượng chủ lực.
Mang tính đột phá trong tái cơ cấu ngành thủy sản và nông nghiệp nói chung. Dư địa phát triển của con tôm là một dư địa rất lớn. Rồi đây.
Biến đổi khí hậu, đồng bằng sông Cửu Long của chúng ta có thể tăng diện tích bị ngập, nước mặn có thể xâm nhập sâu và nhiều hơn nữa, thì chính ở mặt khác về lợi thế, về dư địa lại là chỗ đứng của chính con thủy sản, trong đó có con tôm nước lợ của chúng ta.
Do đó thứ nhất về không gian phát triển.
Thứ hai về thị trường.
Thế giới có 7 tỷ dân, thế giới có hàng nghìn tôn giáo, không có một tôn giáo nào kiêng ăn con tôm.
Thế giới ngày càng giàu có, càng thích ăn con tôm.
Do đó về mặt thị trường cho đến nay và số năm tới khẳng định.
Chưa có giới hạn về đầu ra con tôm.
Kể lại những bài học mang tính thay đổi về tư duy từ chuyến khảo sát nuôi tôm tại Ecuador.
Đại diện tập đoàn thủy sản Minh Phú, ông vua tôm của thế giới cho rằng.
Sản phẩm tôm Việt Nam cạnh tranh rất tốt trên thị trường quốc tế.
Đại diện doanh nghiệp hàng đầu về nuôi tôm này đề xuất thay đổi mô hình nuôi tôm.
Thay vì nuôi mật độ cao mà triển khai với mật độ thấp hơn nhưng vẫn đem lại hiệu quả cao.
Tại sao vậy?
Tại vì Ecuador, tôi sang thấy Ecuador họ nuôi tôm ở mật độ thấp.
Vừa với sức tải môi trường. Tức là họ nuôi mật độ từ 10 con đến 50 con một mét vuông.
Vừa sức tải môi trường cho nên là không phải xử lý môi trường.
Không phải coi như là xử lý nước, tức là nuôi tôm xong thu hoạch xong cái là thả tôm ngay.
Để đạt được mục tiêu này, Minh Phú đề xuất mở rộng diện tích nuôi tôm rừng đước.
Theo hướng chuẩn hóa quy trình nuôi tôm của từng hộ dân.
Để đảm bảo vấn đề truy xuất nguồn gốc và theo tiêu chuẩn quốc tế.
Đặc biệt theo mô hình này, người dân không cần phải góp đất.
Mà chỉ cần ký hợp đồng với cam kết nuôi tôm theo quy trình của doanh nghiệp yêu cầu.